Trong những ngày đầu xuân năm mới Đinh Dậu 2017, các điểm du lịch tâm linh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang thu hút rất đông du khách đến tham quan.
Du khách đến với các địa điểm du lịch tâm linh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang không chỉ được thưởng ngoạn cảnh sắc thiên nhiên.
Mà còn là cơ hội để tìm hiểu về ý nghĩa văn hóa lịch sử của các điểm di tích.
Một trong những nét đẹp trong văn hóa du lịch tâm linh ở thủ đô kháng chiến.
Cũng như nhiều năm trước, trong mùa lễ hội đầu năm 2017, gia đình chị Ngọc ở Hà Nội lại cùng nhau lên Tuyên Quang tham quan các điểm du lịch tâm linh ở thành phố Tuyên Quang.
Với gia đình chị Ngọc, đây không chỉ là dịp để đi tham quan các ngôi đền và ngôi chùa ở Tuyên Quang.
Mà còn để hiểu thêm về truyền thống văn hóa của thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến, vùng đất chiến khu cách mạng cùng những nét văn hóa trong tín ngưỡng của người Việt.
Giá trị văn hóa lịch sử, bên cạnh việc bảo tồn và gìn giữ các giá trị cảnh quan, Tuyên Quang đang tích cực xây dựng những tour, tuyến du lịch hợp lý, đầu tư vào các khu du lịch tâm linh để tạo ra sự đồng bộ.
Du lịch văn hóa tâm linh đang hướng tới sự phát triển bền vững, đóng góp vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.